Thưa quý vị và các bạn, thực hiện việc thu thập, xây dựng cơ sở dữ liệu, thông tin liên quan đến người khuyết tật, xuất dữ liệu và báo cáo, công tác phân loại khuyết tật theo mẫu và thực hành nhập dữ liệu trên hệ thống phần mềm của Bộ Y tế.
Tại Nghệ An đã triển khai phần mềm quản lý sức khỏe cho người khuyết tật dựa vào cộng đồng. Đây cũng là đơn vị đầu tiên trong cả nước tổ chức tập huấn phần mềm đồng loạt cho tất cả các trung tâm y tế, trạm y tế, xã phường trên địa bàn toàn tỉnh.
Anh Nguyễn Văn Thành, xóm 2, xã Hưng Lam, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An, trở thành một người khuyết tật.

Bị liệt nửa người, từ một người đàn ông mạnh khỏe, là trụ cột chính trong gia đình, anh trở thành một người cần được trợ giúp từ những việc nhỏ nhất trong cuộc sống thường ngày.
Sinh sống ở một xã nằm ở phía nam tỉnh Nghệ An, hoàn cảnh gia đình nhiều khó khăn, ít có điều kiện được đi thăm khám, điều trị phục hồi chức năng. Nên từ khi có phần mềm quản lý sức khỏe cho người khuyết tật tại Nghệ An.
anh Thành cảm thấy may mắn hơn rất nhiều. May mắn hơn là bởi anh được các cán bộ ngành y tế nắm rõ dạng tật, hoàn cảnh gia đình nhiều hơn, nên sự quan tâm dành cho những người đồng cảnh giống như anh cũng nhiều hơn.
Không chỉ thường xuyên được cập nhật tình hình sức khỏe, tình trạng của dạng tật, anh còn được các cán bộ của trạm y tế xã thường xuyên thăm hỏi, hướng dẫn các cách tự luyện tập, phục hồi chức năng ngay tại gia đình.
Trước đây đỡ bệnh viện về thì không có sự hướng dẫn của chị ở trạm y tế thì là khi tôi cũng chả biết gì để bên vấn đề nó làm thế nào để cho nó có giãn cái cơ bắp cả.
Cho nên từ khi có cái chị y tế về đây và hỗ trợ là lên họ trực tiếp họ giảng dạy nó kiểu cách xoa bóp, kể cả người trong gia đình và tôi, từ đó là tôi dùng cái tay lành, tay khỏe này tự xoa bóp được.
Từ đó sức khỏe nó cải thiện được rất nhiều.
Đối với các cán bộ ở trạm y tế xã Hưng Lam, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An, thì từ khi trạm y tế triển khai phần mềm quản lý sức khỏe cho người khuyết tật dựa vào cộng đồng, các cán bộ y tế ở đây vui hơn hẳn.
Trước đây, các cán bộ của trạm y tế phải thường xuyên di chuyển xuống tận các hộ gia đình để lấy thông tin rồi kiểm tra sức khỏe, tình hình của các bệnh nhân tại địa phương.
Rồi phải thường xuyên đi lại để kiểm tra, hướng dẫn cho các trường hợp cần thiết.
Điều kiện địa lý xa xôi, đi lại khó khăn, nên nhiều khi các cán bộ y tế không kịp cập nhật hết tình hình của người dân.
Đôi khi việc lục tìm lại các hồ sơ, dữ liệu cũ cũng tốn không ít thời gian.
Thế nhưng giờ đây, tất cả những vấn đề đó đều có thể giải quyết được một cách đơn giản.
Trước khi chưa có cái phần mềm quản lý.
Người khuyết tật vào cái hệ thống phần mềm thì bọn chị phải xuống tận các cái hộ gia đình để lấy các cái thông tin của xem tình hình khuyết tật của cá nhân khuyết tật và lấy các cái thông tin khuyết tật.
Đồng thời là cũng hướng dẫn cho họ các cái phục hồi các cái chức năng để họ dần dần, một là tự vận động, hai nữa là hòa nhập cộng đồng thoải mái hơn.
Còn từ khi mà có cái thông tin thực được cái tập huấn cái quản lý ở hệ thống phần mềm thì là có nhiều cái tiện lợi và lợi ích hơn nhiều.
Ví dụ khi mà cần thì mình chỉ cần nhấp vào cái hệ thống, khi nào không xuống được thì mình gọi điện hỏi trực tiếp bệnh nhân.
Và có khi cũng là tư vấn trực tiếp ở qua cái cuộc điện thoại.
Và quản.
Quản lý thì hắn cập nhật được đầy đủ các cái thông tin hơn. Phần mềm quản lý thông tin người khuyết tật là một hệ thống thông tin quản lý sức khỏe, phục hồi chức năng người khuyết tật tại các cơ sở y tế trên phạm vi toàn quốc.
Đây là phần mềm vô cùng tiện dụng, giúp cho các nhà quản lý, các bệnh viện, các cơ sở chăm sóc sức khỏe và phục hồi chức năng có căn cứ để xây dựng kế hoạch, chiến lược chăm sóc sức khỏe và phục hồi chức năng cho người khuyết tật một cách thuận lợi và phù hợp nhất.
đáp ứng nhu cầu của các cơ sở y tế
Chăm sóc sức khỏe và phục hồi chức năng cho người khuyết tật trên toàn quốc theo luật người khuyết tật.
Để triển khai hệ thống này, các cán bộ y tế đến từ phòng y tế, trung tâm y tế của 21 huyện, thành thị và cán bộ y tế cơ sở xã, phường trên địa bàn toàn tỉnh Nghệ An đều được tập huấn, hướng dẫn việc thu thập, xây dựng cơ sở dữ liệu, thông tin liên quan đến người khuyết tật, xuất dữ liệu và báo cáo, công tác phân loại khuyết tật theo mẫu và thực hành nhập liệu.
Trên hệ thống phần mềm của Bộ Y tế. Năm 2017, Bộ Y tế đã ban hành cái quyết định về quy định về quản lý sức khỏe và phục hồi chức năng cho người khuyết tật.
Trong năm đó thì Bộ Y tế cũng đã triển khai trên toàn quốc. Tuy nhiên đến nay thì trên toàn quốc thì có khoảng hơn 30 tỉnh thành đã triển khai.
Tại Nghệ An thì sau khi được tiếp cận các cái văn bản của Bộ Y tế thì dưới sự chỉ đạo của Sở Y tế tỉnh Nghệ An và ủy quyền lại cho bệnh viện phục hồi chức năng của tỉnh thì đã triển khai đồng bộ trên địa bàn toàn tỉnh.
Sau khi mà được tập huấn cho các cái cán bộ tại như thế là các cái cấp huyện tại phòng y tế và cũng như là 480 trạm y tế xã.
Thì tất cả các bộ này đã cập nhật tất cả các thông tin của người khuyết tật và cập nhật vào phần mềm. Tỉnh Nghệ An là cái tỉnh mà duy nhất và đầu tiên trên cả nước là triển khai đồng loạt trên toàn tỉnh, là rải phủ kín 21 huyện thành thị và 480 trạm y tế xã. Sau một năm triển khai thì phần mềm.
Thì nó có rất là nhiều ưu điểm, bởi vì là nó sẽ nhập được tất cả đầy đủ các cái dữ liệu của người khuyết tật.
Bao gồm tuổi giới, vùng miền, địa lý và đặc biệt là phân loại được các cái dạng khuyết tật.
Và từ đó là đưa ra được cái nhu cầu của người khuyết tật cần hỗ trợ những cái gì.
Thì từ đó là đem ra cho các cái cơ quan nhà chính sách hoạch định chính sách và đưa ra được các cái chính sách để hỗ trợ trực tiếp cho người khuyết tật.
Và đặc biệt là thu hút được các cái nhà hảo tâm.
Mà các cơ quan doanh nghiệp họ sẽ đầu tư để hỗ trợ trực tiếp cho người khuyết tật.
Không chỉ là một cách quản lý hiện đại hơn và đầy đủ, nhanh chóng hơn.
Chương trình quản lý phục hồi chức năng dựa vào cộng đồng thông qua hệ thống phần mềm của Bộ Y tế.
Đã tạo điều kiện cho người khuyết tật được tiếp cận với các dịch vụ phục hồi chức năng để nâng cao chất lượng cuộc sống.
Sớm hòa nhập cộng đồng.
Đây có thể nói là một hoạt động có ý nghĩa về chính trị.
Xã hội và nhân văn sâu sắc, thể hiện sự quan tâm của các cấp ngành trong công tác chăm sóc.
Bảo vệ và nâng cao sức khỏe cộng đồng người khuyết tật trên cả nước nói chung.
Và với người khuyết tật tại Nghệ An nói riêng.
các nhà hào tấm các cơ quan doanh nghiệp họ sẽ đầu tư để hỗ trợ trực tiếp cho người khuyết tật
các nhà hào tấm các cơ quan doanh nghiệp họ sẽ đầu tư để hỗ trợ trực tiếp cho người khuyết tật trên cả nước nói chung

Quản lý khám chữa bệnh mà phòng phục hồi chức năng của Cục Quản lý khám chữa bệnh quản lý.
Cấp thứ hai là cấp tỉnh.
Cấp tỉnh thì tại Nghệ An là Sở Y tế là phân trực tiếp cho Bệnh viện Phục hồi chức năng quản lý.
Cấp thứ ba là cấp huyện, là phòng y tế hoặc là trung tâm y tế huyện quản lý.
Cấp thứ tư là cấp xã thì sẽ trạm y tế xã quản lý.
Và mỗi cấp thì sẽ là phân cho một người cá nhân nào đó quản lý khai thác và cái thông tin sức khỏe người khuyết tật.
Mà khi nằm toàn quốc thì chỉ cần ở Bộ Y tế là nắm được toàn bộ thông tin của người khuyết tật trên toàn quốc.
Và ở tỉnh thì cũng lấy cái chỗ từ bệnh viện phục hồi chức năng và lấy thì sẽ biết được thông tin toàn tỉnh.
Trong mỗi huyện thì tại cái phòng y tế hoặc là trung tâm y tế mà được phân quyền quản lý thì nắm được hết.
Trong xã thì cũng nắm được trong xã.
Hiện nay thì toàn tỉnh đã có 24.645 cái người khuyết tật được truy cập vào cái hệ thống phần mềm của tỉnh Nghệ An.
Đây là một cái phần mềm có tính rất hữu ích trên cơ sở mà triển khai thực hiện phần mềm.
Này thì chúng ta sẽ khai thác được tất cả các thông tin một cách nhanh nhất, chính xác nhất tất cả các người khuyết tật trên địa bàn toàn tỉnh.
Mà đặc biệt là trên cái thông tin của cái cá nhân người khuyết tật thì chúng ta sẽ có các cái đầy đủ tất cả thông tin như họ tên, ngày tháng năm sinh, chứng minh nhân dân, địa chỉ, rồi dạng khuyết tật, nhóm máu và các cái nhu cầu cần được hỗ trợ.

và đặc biệt trên thông tin của cái cá nhân người khuyết tật thì chúng ta sẽ có đầy đủ tất cả các nhu cầu cần được hỗ trợ
và đặc biệt trên thông tin của cái cá nhân người khuyết tật thì chúng ta sẽ có đầy đủ tất cả các nhu cầu cần được hỗ trợ
Hiệu quả. Và điều quan trọng nhất là việc tăng cường các biện pháp quản lý đối với người khuyết tật sẽ giúp cộng đồng người khuyết tật trên cả nước sớm có được cơ hội tiếp cận với các dịch vụ chăm sóc sức khỏe, giúp họ tự tin, hòa nhập với cộng đồng.
Thưa quý vị và các bạn, nhằm triển khai hệ thống thông tin quản lý sức khỏe.
Phục hồi chức năng của người khuyết tật và quy chế quản lý, sử dụng hệ thống quản lý sức khỏe người khuyết tật tại các cơ sở y tế trên phạm vi toàn quốc.
Bộ Y tế đã ban hành quyết định số 3815 về việc triển khai hệ thống thông tin quản lý sức khỏe, phục hồi chức năng người khuyết tật.
Theo chương 2, quản lý, vận hành, khai thác hệ thống, điều 8, nội dung quản lý, sử dụng hệ thống quản lý sức khỏe người khuyết tật quy định.
Thì các cơ quan, tổ chức và cá nhân liên quan đến quản lý, cập nhật, khai thác và sử dụng phần mềm, cơ sở dữ liệu, quản lý sức khỏe, phục hồi chức năng đối với người khuyết tật cần.
Cập nhật và hiệu chỉnh hồ sơ thông tin người khuyết tật. 2.
Tìm kiếm thông tin theo các tiêu chí tùy chọn.
Báo cáo, thống kê theo quy định của Bộ Y tế và kết xuất thông tin theo các tiêu chí tùy chọn. 4.
Quản trị hệ thống, thực hiện quản trị chức năng hệ thống, phân quyền nhóm người dùng và người dùng.
Sao lưu và phục hồi hệ thống quản lý sức khỏe người khuyết tật.
Điều 9. Nguyên tắc cập nhật, quản lý và khai thác sử dụng hệ thống quản lý sức khỏe người khuyết tật nêu rõ.
Thông tin về người khuyết tật đã được cập nhật vào phần mềm phải thống nhất với hồ sơ giấy đang được lưu trữ tại cơ quan, đơn vị nếu có.
Các cơ quan đơn vị chịu trách nhiệm cập nhật, bổ sung thường xuyên, kịp thời, đầy đủ, chính xác, quản lý, sử dụng và bảo quản hồ sơ thông tin người khuyết tật theo quy định của nhà nước.
Chỉ những người được cơ quan, đơn vị quản lý thông tin người khuyết tật có thẩm quyền đồng ý bằng văn bản mới được nghiên cứu, khai thác hồ sơ thông tin người khuyết tật.
Điều 10. Quy trình lập hồ sơ hệ thống quản lý sức khỏe người khuyết tật và cập nhật thông tin lên hệ thống.
Lập hồ sơ quản lý sức khỏe, phục hồi chức năng người khuyết tật và cập nhật thông tin người khuyết tật vào hệ thống do trạm y tế xã thực hiện theo các bước sau.
Nhân viên trạm y tế xã được giao phụ trách công tác phục hồi chức năng, chủ trì, phối hợp với nhân viên y tế thôn, bản, thu thập thông tin của người khuyết tật trên địa bàn theo mẫu phiếu ban hành tại phụ lục 1.
Nhân viên trạm y tế xã phối hợp với nhân viên công tác xã hội của xã ra soát lại những nội dung thông tin liên quan đến người khuyết tật.
Đã được thu nhập tại mẫu phiếu ban hành tại phụ lục 1.
Nhập thông tin của người khuyết tật vào hệ thống quản lý sức khỏe người khuyết tật theo quy định.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về chương trình Thắp sáng niềm tin, Truyền hình Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội, hoặc qua email thapsangniemtin.
còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau